Do thiếu hụt lực lượng lao động xếp dỡ hàng hóa bởi yêu cầu gắt gao trong phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Chính quyền thành phố Bằng Tường, tỉnh Quảng Tây Trung Quốc vừa mới ra thông báo vào chiều nay.
Về việc kéo dài thời gian thông quan tại một số cửa khẩu cặp chợ biên giới giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Thời gian kéo dài thông quan bắt đầu thực hiện từ ngày 2 đến ngày 31 tháng 12 năm 2020.
Các cửa khẩu đều thông quan từ 8 giờ đến 20 giờ, trong đó cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị Quan phía Việt Nam.
Lối thông quan hàng hóa chuyên dụng Pò Trài phía Việt Nam là cửa khẩu Tân Thanh.
Cặp chợ Lũng Vài, phía Việt Nam gọi là cửa khẩu Cốc Nam, có thời gian thông quan cả ngày.
Bao gồm cả cuối tuần và ngày lễ.
Còn cặp chợ Kéo Ái phía Việt Nam là cửa khẩu Phụ Na Hình, có thời gian thông quan không bao gồm ngày cuối tuần và ngày lễ.
Hiện một số loại trái cây xuất khẩu của Việt Nam như thanh long, dưa hấu.
Chuẩn bị bước vào cao điểm thu hoạch và xuất khẩu phục vụ nhu cầu các dịp lễ lớn của thị trường Trung Quốc như Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán.
Với tốc độ thông quan chưa được cải thiện và hạn chế về kho bãi tại khu vực nêu trên.
Bộ Công Thương khuyến cáo các doanh nghiệp xuất khẩu, các địa phương có vùng trồng nông sản tiếp tục theo dõi sát sao tình hình xuất khẩu.
Tại các cửa khẩu biên giới Việt Trung, từ đó chủ động điều tiết lượng hàng qua biên giới.
Xây dựng kế hoạch phù hợp tránh để xảy ra tình trạng ùn ứ hàng hóa.